Ngày 20 tháng 4, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hậu Giang đã tổ chức tiếp nhận các nguồn lực ủng hộ phòng chống COVID-19 từ các đơn vị trong tỉnh.
Công ty xổ số kiến thiết tỉnh Hậu Giang ủng hộ 8 căn nhà đại đoàn kết, tổng giá trị 400 triệu đồng.
Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Hậu Giang ủng hộ 4 máy ATM gạo cùng 8 tấn gạo và 1.000 phần quà, tổng trị giá 230 triệu đồng.
VNPT Hậu Giang cũng ủng hộ 80 triệu đồng, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh ủng hộ 18 triệu đồng.
Qua hơn một tháng vận động, Hậu Giang đã tiếp nhận được hơn 9,4 tỷ đồng tiền mặt và hiện vật.
Kịp thời hỗ trợ cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, lao động bị mất việc do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Máy ATM gạo được lắp đặt tại thành phố Vị Thanh, huyện Long Mỹ, huyện Phụng Hiệp và huyện Châu Thành A.
Cấp gạo vào các ngày thứ ba, thứ năm và thứ bảy hàng tuần và được bắt đầu kể từ ngày mai 21 tháng 4.